Sau đối tượng có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình khởi tố.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Công an tp Hòa Bình đã bắt giữ nhóm thanh niên tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại khu nhà ở Sao Vàng, phường Quỳnh Lâm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 9 đối tượng gồm 5 nam và 4 nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu hơn 50 gam ma túy. Tại cơ quan công an, các bị can đã thừa nhận hành vi của mình, trong đó đối tượng Tạ Văn Tuấn là kẻ chủ mưu tổ chức.